Chính phủ đã tạo ra những chuyển biến tích cực tới nhận thức, ý thức của các cấp sử dụng lao động trong công tác bảo đảm an toàn, sức khỏe cho người lao động.
Các doanh nghiệp trong ngành dầu khí ngày càng coi trọng đầu tư máy móc, thiết bị tiên tiến để cải thiện điều kiện làm việc cho người lao động, giảm thiểu các nguy cơ, rủi ro mất an toàn trong quá trình lao động sản xuất.
Sự quan tâm trực tiếp từ lãnh đạo công ty đến xuống dưới xưởng đội.

Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong tuần lễ quốc gia về an toàn vệ sinh lao động, đào tạo kỹ năng trong công tác an toàn nhằm nâng cao vai trò, chức năng, nhiệm vụ của mình trong việc bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động, đồng thời cũng bảo đảm hài hòa lợi ích của doanh nghiệp và người lao động. Ở cái hệ thống an toàn của Vietsovpetro là rất chuẩn, tức là có một cái trung tâm an toàn ứng cứu sự cố, rồi là có phòng.

Tất cả công tác thanh tra an toàn lao động, chính sách lao động, công tác người có công, bảo trợ xã hội, vân vân đều nằm ở thanh tra Bộ.
Nhưng mà vì lực lượng thanh tra của bộ là rất là mỏng, trong toàn quốc hiện nay chúng ta chỉ có khoảng 500 cán bộ thanh tra làm ở tất cả các lĩnh vực chính sách lao động, an toàn lao động, vệ sinh lao động, rồi là các lĩnh vực khác như người có công, bảo trợ xã hội, giảm nghèo, vân vân.
Do đó nên là Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã trình Chính phủ và Chính phủ đồng ý ban hành Nghị định 110 là cho phép thành lập thêm cơ quan thanh tra chuyên ngành về an toàn lao động.
Công tác thanh tra từ đó sẽ được nâng lên, vì hiện nay chúng tôi đã ngay sau khi chính phủ cho phép thành lập cơ quan này, chúng tôi đã đào tạo, đã gửi cán bộ đi đào tạo nghiệp vụ về công tác thanh tra an toàn vệ sinh lao động.
Để làm gì? Để chúng ta có thể phủ khắp cái diện thanh tra ở tất cả các doanh nghiệp, đặc biệt là khu vực phi chính thức. Hiện nay có.
Khoảng 26 triệu người lao động ở khu vực này mà chúng ta chưa hề có một cuộc thanh tra nào ở khu vực phi chính thức này.
Và đây là một nội dung rất quan trọng và chúng ta sẽ phải tiến hành trong hiện tại và tương lai.
Hiện các doanh nghiệp vừa và nhỏ vẫn chưa thực sự quan tâm đến an toàn lao động một cách đúng mức.
Các doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp người ta đã có những trang thiết bị hiện đại, đội ngũ người quản lý, người vận hành và người bảo dưỡng được đào tạo.
Rất là bài bản và thực hiện nghiêm túc các cái quy định về an toàn về của pháp luật quy định.
Còn riêng với các doanh nghiệp vừa và nhỏ, đặc biệt doanh nghiệp nhỏ thì một số cái trang thiết bị của người ta cũng mua vẫn chưa đạt chất lượng hoặc chất lượng còn kém.
Hai là người vận hành, người bảo trì thì trình độ vẫn chưa được đáp ứng theo cái yêu cầu.
Tai nạn sự cố thì vẫn thường hay xảy ra đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo tôi thì chúng ta cần phải, thứ nhất là tăng cường cái công tác quản lý, nhất là cái việc mà xây dựng và bổ sung các cái tiêu chuẩn, các cái quy chuẩn, các văn bản quy phạm pháp luật.
Chúng ta phải đưa vào trong các quy định về văn bản quy phạm pháp luật.
Chúng ta cần phải hỗ trợ cho cái doanh nghiệp vừa và nhỏ trong cái công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Việt Nam chúng ta cái hệ thống văn bản pháp luật thì tương đối đầy đủ.
Đến thời điểm này chúng tôi khẳng định tương đối đầy đủ.
Từ quy định trong hiến pháp, luật an toàn vệ sinh lao động, bộ luật lao động, một loạt các nghị định và các văn bản của các bộ ngành.
Thì tôi cho rằng hệ thống pháp luật đã quy định tương đối đầy đủ.
Vấn đề là đang là vấn đề triển khai của các bộ ngành và các địa phương, đặc biệt là ở các địa phương và doanh nghiệp.
Thì đây là vấn đề chúng tôi đang đặt trọng tâm lên.
Nhiều khi luật pháp đầy đủ nhưng vấn đề triển khai mà không được đồng bộ, không tốt và cái việc thanh tra kiểm tra xử lý nó không tốt thì vẫn có thể xảy ra.
Và đặc biệt năm nay thì cái quy định là mở rộng sang đối tượng không quan hệ lao động.
Chúng tôi đang yêu cầu kể cả khu vực là không có lao động, lao động tự do, phường xã cũng phải báo cáo.
Vì cái việc mà báo cáo nhiều thì đồng nghĩa mà báo cáo tốt thì đồng nghĩa là chúng ta thống kê được nhiều số vụ tai nạn lao động hơn.
Nhưng chúng tôi cho rằng cái việc đó là sẽ.
Con số thống kê nó tiến gần đến.
Cái sự thật của đó thì cũng tốt để cho các cơ quan quản lý nhà nước có giải pháp.
Bên cạnh đó thì quy định rất rõ trách nhiệm của doanh nghiệp, người sử dụng lao động là phải chịu trách nhiệm chính trong cái việc đảm bảo điều kiện lao động và hạn chế cái tai nạn lao động ở trong đơn vị của mình.
Giúp đỡ các doanh nghiệp nắm bắt kịp thời các quy định của pháp luật cũng như đánh giá được các rủi ro và phòng ngừa nguy cơ mất an toàn lao động là việc làm cấp thiết nhằm bảo vệ tài sản của chính doanh nghiệp.
Chứ không riêng đối với bản thân người lao động.
Bởi vì công tác an toàn vệ sinh lao động có liên quan mật thiết tới công tác kỹ thuật an toàn trong sử dụng các trang thiết bị của đơn vị.
Trong thời gian tới, công tác này sẽ được thanh kiểm tra và xử lý nghiêm đối với những doanh nghiệp vi phạm an toàn lao động.
Chúng tôi đã đào tạo, đã gửi cán bộ đi đào tạo nghiệp vụ về công tác thanh tra an toàn vệ sinh lao động.
Để làm gì? Để chúng ta có thể phủ khắp cái diện thanh tra ở tất cả các doanh nghiệp.
Đặc biệt là khu vực phi chính thức.
Hiện nay có khoảng 26 triệu người lao động ở khu vực này.
Mà chúng ta chưa hề có một cuộc thanh tra nào ở khu vực phi chính thức này.
Và đây là một nội dung rất quan trọng và chúng ta sẽ phải tiến hành trong hiện tại và tương lai.
Tới đây kể cả các cơ quan thanh tra kiểm tra, sau các cái kết quả thanh tra kiểm tra và có kết luận.
Thì chúng tôi sẽ cho phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí để đưa những cái kết luận thanh tra lên.
Để cho dư luận xã hội người ta cũng có cái phê phán và người ta lựa chọn những cái doanh nghiệp làm tốt để người ta hợp tác.
Và doanh nghiệp nào không tốt thì sẽ bị từ chối.
Thì đây là một cái việc chúng tôi cho rằng rất tốt.
Mặc dù bên cạnh đó thì cái việc xử lý vi phạm hành chính.
Thậm chí những cái đơn vị mà xảy ra nghiêm trọng để chết người có thể khởi tố hình sự.
Nhưng cái việc mà cũng phải để cho doanh nghiệp người ta thấy rằng là ngoài những việc đó ra.
Nếu làm không tốt thì kết luận của thanh tra đưa lên các phương tiện thông tin đại chúng cũng ảnh hưởng rất nhiều đến doanh nghiệp.
Vì từ đó thì họ sẽ phải cố gắng làm tốt hơn.
Tôi mong rằng là trong thời gian tới, các cơ quan thông tấn báo chí ở trung ương, địa phương.
Tiếp tục là đóng vai trò rất là quan trọng, phối hợp với cơ quan quản lý nhà nước.
Và chúng ta để tiến tới ngăn chặn được cái tai nạn lao động nó giảm dần đi.
Tôi nghĩ là hết thì rất là khó.
Nhưng mà nếu chúng ta làm tốt thì sẽ hạn chế và giảm dần được những cái tai nạn lao động đáng tiếc xảy ra.
Cần hỗ trợ duy trì sự hoạt động của hệ thống quản lý an toàn vệ sinh lao động.
Trong các doanh nghiệp đã được từ.
Vấn xây dựng, thường xuyên cải tiến hệ thống cho phù hợp với yêu cầu sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Từng bước đưa công tác an toàn vệ sinh lao động nói chung.
Hệ thống quản lý an toàn vệ sinh lao động nói riêng thành văn hóa, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Hỗ trợ doanh nghiệp sát với thực tiễn hơn nữa.
Thiết lập mạng lưới hệ thống chuyên gia tư vấn an toàn vệ sinh lao động.
Rộng khắp từ trung ương đến địa phương.
Có kiến thức chuyên môn, chuyên nghiệp, trình độ chuyên sâu.
Để tiếp tục tư vấn, hỗ trợ các doanh nghiệp.
Có như vậy, người lao động tại các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mới thực sự yên tâm lao động, sản xuất để mang lại lợi nhuận.
Và bảo đảm an toàn cho bản thân trong khi làm việc.